Ngày 8 tháng 10 tại trường Đại học Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa, Liên hiệp các hội khoa học và kỹ thuật Việt Nam.
Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam phối hợp với các cơ quan khoa học, các nhà khoa học từ các viện nghiên cứu.
Các trường đại học trong cả nước tổ chức hội nghị quốc gia lần thứ mười ba.
Nghiên cứu cơ bản và ứng dụng công nghệ thông tin FAIR hai nghìn
Hội nghị nhằm thúc đẩy nghiên cứu cơ bản và nghiên cứu ứng dụng về công nghệ thông tin và truyền thông tại Việt Nam.
Gần 200 báo cáo khoa học về tất cả các chủ đề thời sự của công nghệ thông tin và truyền thông đã được gửi tới ban tổ chức.
Đáng chú ý là các nghiên cứu về nền tảng cốt lõi cho xây dựng thành phố thông minh của Đại học Quốc gia Hà Nội.
Dữ liệu lớn cho y học chính xác của tập đoàn Vingroup, AI camera ứng dụng cho quốc gia thông minh của tập đoàn BKAV.
Các báo cáo nghiên cứu trình bày tại hội nghị sẽ được các nhà khoa học trong ban chương trình phản biện với các tiêu chí.
Tính mới, thời sự sáng tạo cấp thiết của các nghiên cứu ứng dụng.
Hội nghị cũng là nơi gặp gỡ chia sẻ những kết quả nghiên cứu cơ bản và ứng dụng công nghệ thông tin hàng năm.
Khẳng định chất lượng học thuật của các nhà khoa học trong cả nước.